Trở về quê ăn Tết khác nhau. Phải chăng ở đây chúng ta đang thiếu đi sự chỉ đạo thống nhất từ trung ương đến địa phương để đảm bảo cho mỗi người dân đều được trở về quê đón Tết ạ? Việc hiện nay các địa phương chỉ đạo khác nhau, một nơi một loại công văn, một loại quy định khác với tinh thần chỉ đạo của trung ương.
Chứng tỏ là chúng ta chưa có một cái sự hướng dẫn thống nhất của các cơ quan quản lý cấp trung ương.
Thì theo tôi thì các cơ quan quản lý cấp trung ương cần phải ban hành thêm những cái văn bản.
Mà nó rõ ràng, nó chỉ đạo cụ thể đối với các địa phương theo tinh thần của nghị quyết 125.
Và chúng ta có thể là thay đổi những cái nội dung mà trong quy định về của 128 để mà thích ứng với tình hình mới, với điều kiện mới.
Bởi vì bây giờ tình hình trong 3 tháng vừa qua, từ khi có nghị quyết 128 lại nay thì đã có nhiều biến chuyển.
Vì cái tỷ lệ tiêm chủng.
Của người dân là rất cao.
Và nhiều nơi tiêm hai mũi, ba mũi.
Cho nên cái việc đi lại của người dân là chúng ta cũng phải nới rộng.
Và quy định lại những cái vùng xanh, đỏ, tím, vàng theo cái tiêu chí mới.
Và những cái này thì có thể là phải có sự tham vấn của các chuyên gia, của các nhà dịch tễ học.
Để tham mưu cho chính phủ, tham mưu cho Bộ Y tế.
Để đưa lại những cái tiêu chí mới.
Làm sao mà để đảm bảo là người dân đi lại.
Làm việc, lao động an toàn, ăn Tết an toàn.
Và vẫn đảm bảo được phòng chống dịch bệnh.
Vâng, thưa ông, rõ ràng là trong bối cảnh mới thích ứng an toàn linh hoạt với dịch bệnh thì.
An toàn vẫn luôn luôn là cái điều ưu tiên hàng đầu của chúng ta.
Và rõ ràng là ở đây thì sự lo lắng của các địa phương trước bối cảnh là.
Có những diễn biến mới của dịch bệnh, khi xuất hiện những biến chủng mới là điều hoàn toàn có thể dễ hiểu.
Vậy thì với người dân, ở góc độ của người dân, làm thế nào để có thể đảm bảo an toàn nhất khi về quê ăn Tết thưa ông?
Những cái biện pháp mà chính quyền địa phương áp dụng như vậy.
Thì tôi nghĩ rằng là có thể đảm bảo được người dân về ăn Tết an toàn.
Bởi vì chúng ta biết rằng dịch Covid-19, virus SARS-CoV-2 là nó lây truyền trong cái khoảng cách là dưới 2 mét.
Mà lúc mà người ta nói chuyện rồi là sử dụng khẩu trang không đúng hoặc là không đeo khẩu trang.
Thì mới có nguy cơ phát tán dịch bệnh.
Chứ còn nếu mà họ đi lại trên đường mà không có giao tiếp và giữ được khoảng cách.
Thực hiện 5K thì rất khó lây lan bệnh tật.
Và đây năm nay là cái năm thứ ba dịch Covid-19.
Và SARS-CoV-2 đã đồng hành với chúng ta trong các Tết cổ truyền.
Năm đầu tiên thì cũng chưa có những vấn đề gì lớn.
Nhưng mà năm ngoái và lúc Tết Canh Tý.
Thì đã có những biện pháp của chính quyền là hạn chế đi lại, kêu gọi người dân không đi.
Nhưng bây giờ chúng ta cũng phải thay đổi là người dân họ đi lại.
Thì ý thức của người dân.
Là hết sức quan trọng.
Mà người dân tự bảo vệ sức khỏe cho mình.
Và tự bảo vệ cho sức khỏe của cộng đồng là tốt nhất.
Và người dân ấy, mà để đi lại.
Thì cần phải chuẩn bị.
Chẳng hạn như ngay từ lúc chuẩn bị đi về quê.
Chuẩn bị đi thăm những nơi Tết chúc Tết nào đấy.
Thì chúng ta phải biết rằng.
Có nguy cơ xảy ra việc lây lan SARS-CoV-2.
Cho chúng ta.
Nếu mà về quê.
Đặc biệt là có người nhà có trẻ nhỏ.
Thì chúng ta phải chuẩn bị.
Như là những vật dụng như là nhiệt kế.
Như là huyết áp.
Như là máy đo.
Oxy trong máu.
Nếu chúng ta có thể.
Và một số thuốc đơn giản như thuốc hạ sốt.
Và những thuốc chống cảm cúm thông thường.
Rồi là dầu xoa chẳng hạn.
Và đặc biệt.
Thì chúng ta phải quán triệt được cái tinh thần là.
Đeo khẩu trang.
Rửa tay với xà phòng.
Và không tụ tập đông người.
Là rất quan trọng.
Vâng, rõ ràng là những khuyến cáo.
Luôn luôn đúng trong mọi hoàn cảnh.
Và ở đây khi mà người dân đã quá quen.
Với việc là thích ứng an toàn với dịch bệnh rồi.
Thì ý thức vẫn là điều quan trọng nhất.
Để có thể đảm bảo an toàn cho chính bản thân.
Và những người xung quanh khi trở về quê ăn Tết.
Thế còn đối với các địa phương thì cần phải có sự chuẩn bị như thế nào?
Để có thể là đảm bảo.
Cho một kỳ nghỉ Tết dài.
Thực sự là an toàn và phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Hoạch cụ thể, chi tiết.
Những cái hoạt động phòng chống dịch Covid.
Trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Chẳng hạn chúng ta phải giao nhiệm vụ.
Cụ thể cho chính quyền.
Địa phương như là.
Đặc biệt thì cấp thôn.
Khu phố chẳng hạn như cán bộ.
Tổ dân phố, cán bộ.
Thôn bản, rồi đặc biệt là những cán bộ y tế.
Những cán bộ thanh niên, phụ nữ.
Thì tất cả đều có tham gia vào.
Đảm bảo cái Tết an toàn.
Cho người dân.
Và phải có những cái hướng dẫn.
Họ để đưa những cái thông điệp.
An toàn cho những người.
Về quê ăn Tết.
Để chẳng hạn như chúng ta có thể có.
Những cái tờ rơi.
Những cái áp phích.
Hoặc là thậm chí những pano.
Ở những cái điểm mà người ta đi lại.
Và nhắc nhở người ta là phải đảm bảo.
An toàn, thực hiện 5K.
Không có tụ tập đông người.
Không ăn uống.
Hò hét rồi dô dô dô.
Là gây là.
Phát tán bệnh tật.
Đảm bảo an toàn và không để.
Cho một người dân nào không được về quê.
trong chương trình ngày hôm nay